Các ngân hàng Việt Nam đã chủ động nghiên cứu, đầu tư mạnh mẽ vào một số công nghệ thành tựu của cuộc cách mạng này.
Trong sản phẩm dịch vụ, hoạt động và quản trị của mình.
Tuy nhiên, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng đặt ra nhiều thách thức cho ngành ngân hàng trong thời gian tới.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính.
24/7.
Ngân hàng Thế giới WB tại Việt Nam cho biết.
Ban giám đốc điều hành WB đã phê duyệt khoản tín dụng trị giá 80 triệu đô la Mỹ của Hiệp hội Phát triển Quốc tế IDA.
Nhằm hỗ trợ dự án phát triển tổng hợp đô thị động lực tại Thái Nguyên.
Khoản tín dụng 80 triệu đô la Mỹ từ IDA giúp nâng cấp chất lượng các công trình cơ sở hạ tầng đô thị quan trọng tại Thái Nguyên.
Theo World Bank, dự án phát triển tổng hợp đô thị động lực không chỉ trực tiếp mang lại lợi ích cho hơn 81.000 cư dân.
Của thành phố Thái Nguyên mà còn giúp thành phố xây dựng một quy hoạch đô thị toàn diện và tích hợp.
Trong đó phát triển cơ sở hạ tầng được gắn liền với điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Việc thực hiện thành công dự án này có thể được nhân rộng cho các đô thị loại vừa khác để hỗ trợ chương trình phát triển đô thị của chính phủ.
Không đề xuất ký các hiệp định vay mới cho chi thường xuyên là một trong những quy định của Bộ Tài chính.
Tại thông tư số 54/2018 tt-BTC hướng dẫn xây dựng dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm.
Trong đó ưu tiên bố trí đủ kế hoạch vốn cho các dự án kết thúc hiệp định trong năm kế hoạch.
Các chương trình dự án mới chỉ được triển khai nếu thực sự hiệu quả, phù hợp với khả năng giải ngân theo hiệp định đã ký và Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đối với các chương trình, dự án sử dụng hỗn hợp cả vốn cấp phát từ ngân sách nhà nước và vốn cho vay lại.
Cơ quan được giao quản lý phải hướng dẫn, lập tổng hợp dự toán cho từng phần vốn.
Các chương trình dự án do một số bộ cơ quan trung ương và các địa phương cùng tham gia thì phải lập dự toán chi từ nguồn vốn nước ngoài.
Gửi cơ quan chủ quản chương trình, dự án tổng hợp và thuyết minh cơ sở phân bổ gửi Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp trình cấp có thẩm quyền quyết định.
Lũy kế đến ngày 31 tháng 5 năm 2018, tổng số tiền ấn định thuế và xử phạt vi phạm hành chính từ kiểm tra sau thông quan là 894,3 tỷ đồng.
Đã thực thu vào ngân sách nhà nước số tiền là 879,7 tỷ đồng.
Theo thông tin mới nhất của Cục Kiểm tra sau thông quan, Tổng cục Hải quan, lũy kế đến ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Toàn lực lượng kiểm tra sau thông quan đã thực hiện 2.681 cuộc kiểm tra.
Trong đó có 379 cuộc tại trụ sở người khai hải quan, đạt 30% chỉ tiêu năm 2018, tăng 4% so với cùng kỳ năm 2017.
Và thực hiện 2.302 cuộc kiểm tra tại trụ sở cơ quan hải quan.
Tổng số tiền ấn định thuế và xử phạt vi phạm hành chính là 894,3 tỷ đồng, tăng 6%.
Đã thực thu vào ngân sách nhà nước số tiền là 879,7 tỷ đồng, đạt 39% chỉ tiêu kế hoạch năm, tăng 20.
Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed Jerome Powell vừa cho biết cơ quan này sẽ tăng lãi suất ngắn hạn một cách từ từ.
Trước dấu hiệu cho thấy tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp đang thúc đẩy lạm phát.
Vừa qua, Fed quyết định nâng lãi suất lần thứ hai trong năm với mức lãi suất cho vay từ 1,75% đến 2%.
Việc tăng lãi suất lần này đã cho thấy khả năng phục hồi của nền kinh tế Mỹ.
Mức tăng trưởng việc làm và lạm phát gần đạt với mục tiêu của Fed.
Theo báo cáo kinh tế công bố hàng quý, Fed dự báo tăng trưởng GDP của Mỹ đạt lần lượt 2,7% trong năm 2000.
Và 2,4 trong năm hai nghìn hai mươi.
Tỷ lệ lạm phát dự kiến chốt năm 2018 ở mức 1,9%, giữ nguyên so với dự báo trước đó.
Song sẽ tăng chút ít và vượt mức mục tiêu 2% trong năm 2020.
Trong đó tỷ lệ thất nghiệp hiện ở mức thấp lịch sử cũng đang tiếp tục giảm. Fed vẫn chưa đưa ra thông tin gì về khả năng nâng lãi suất trong tháng 6 này. Chủ tịch Janet
Vừa qua, chính phủ Hàn Quốc đã ấn định khoản ngân sách cho viện trợ phát triển chính thức ODA.
Trong năm tới là 3.500 tỷ won, tương đương với 3,16 tỷ đô la Mỹ.
Với trọng tâm là các dự án nhằm giúp các nước đang phát triển tự đứng vững trên đôi chân mình.
Như vậy, lượng vốn ODA mà chính phủ Hàn Quốc dành cho các nước đang phát triển trong năm tới.
Sẽ tăng 14,5% so với mức 3.000 tỷ won trong năm nay.
Khoảng 154,4 tỷ won sẽ được chi cho cung cấp lương thực và các dự án chống khủng hoảng nhân đạo khác.
Chính phủ Hàn sẽ đào tạo các chuyên gia về ODA và tạo việc làm cho họ.
Khoản ngân sách này sẽ được phân bổ cho 1.472 dự án.
Tăng so với con số 1.312 dự án trong năm nay. Khoảng 60% ngân sách này sẽ được chi cho các dự án.
Của các quốc gia châu Á và châu Phi trong các lĩnh vực mà Hàn Quốc có lợi thế cạnh tranh.
Như vận tải, y tế và giáo dục.
Trước bối cảnh Việt Nam đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Và không thể nằm ngoài xu thế chịu sự tác động từ những thành tiệu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Việc nghiên cứu.
Tìm hiểu về cách mạng công nghiệp 4.0 là điều tất yếu, trong đó đi sâu đánh giá một cách toàn diện.
Để nhận diện những tác động, cơ hội, thách thức, đặc biệt là việc chỉ ra được những điều kiện cần thiết.
Để các ngân hàng Việt Nam triển khai và thích ứng với cách mạng công nghiệp 4.
Có ý nghĩa thực tiễn lớn đối với hoạt động của hệ thống ngân hàng.
Nhận biết được tầm quan trọng và sự tác động mạnh mẽ của cách mạng công nghiệp 4.
Ngân hàng Nhà nước đã chủ động thực hiện nhiều hoạt động của ngành nhằm cụ thể hóa các nhiệm vụ.
Theo chỉ thị số 16 cttg.
Ngày 4 tháng 5 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường năng lực tiếp cận.
Của cách mạng công nghiệp 4.0 như hoàn thiện hành lang pháp lý hỗ trợ cho hoạt động thanh toán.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
Đó là những nội dung chính của hội thảo khoa học với chủ đề.
Ngành ngân hàng Việt Nam với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư vừa diễn ra.
Tại trụ sở Ngân hàng Nhà nước.
Sự khác biệt lớn nhất giữa ngân hàng số với ngân hàng truyền thống.
Đó là cách khách hàng tương tác với ngân hàng.
Đối với ngân hàng truyền thống, họ phải vào, họ lấy số, họ xếp hàng, họ chờ.
Và đến lượt mình họ vào họ tương tác đâu những con người với nhau.
Thì nó phụ thuộc rất lớn vào cảm xúc của con người.
Dường như nếu mà giao dịch viên vui thì cách phục vụ sẽ khác, buồn sẽ cách phục vụ khác.
Ngân hàng sẽ khó quản lý được cái chất lượng dịch vụ chỗ đó.
Nhưng mà với công nghệ số, chúng ta tương tác một cách duy nhất thông qua thiết bị di động.
Thông qua các kiosk, những thông tin đưa ra rất là chính xác, rất là đồng bộ.
Thì nó lại tạo ra một cái trải nghiệm mới cho khách hàng.
Đó chính là cái ưu việt của ngân hàng số so với ngân hàng truyền thống.
Mà các ngân hàng hiện nay cần phải chú ý lưu tâm.
Đón đầu xu hướng phát triển, các ngân hàng Việt Nam đã chủ động nghiên cứu đầu tư mạnh mẽ.
Vào một số công nghệ thành tiệu của cách mạng công nghiệp bốn.
Trong sản phẩm, dịch vụ, hoạt động và quản trị của mình.
Nổi bật nhất là việc triển khai thực tế các công nghệ số nền tảng.
Như điện toán đám mây.
Phân tích dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo và các ứng dụng giải pháp.
Như xác thực sinh trắc học, trao đổi dữ liệu mở qua giao diện chương trình ứng dụng.
Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động, gia tăng trải nghiệm khách hàng.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 mang đến những cơ hội lớn cho hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Trong quá trình phát triển trên nhiều khía cạnh như gia tăng việc tiếp cận thị trường quốc tế.
Cho các ngân hàng trong nước, tăng cường khả năng ứng dụng công nghệ hiện đại hiệu quả hơn.
Để gia tăng lợi nhuận, từ đó giúp các ngân hàng Việt Nam nâng mình lên một tầm cao mới.
Phát triển và nâng cao sức cạnh tranh với các ngân hàng tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Đặc thù của Việt Nam, nền kinh tế của chúng ta còn nhỏ bé.
Thứ hai, các doanh nghiệp về vốn còn ít, đặc biệt là các fintech mới thì là vốn của họ rất nhỏ.
Cho nên họ cũng rất là khó khăn, cho nên họ rất muốn là có một cái chủ trương chung.
Để họ sẽ là cái đối tác chiến lược.
với các ngân hàng thương mại. Và tôi nghĩ rằng là.

Thì đúng là coi như cần phải có một cái chiến lược phối hợp rất tốt giữa ngân hàng thương mại với lại fintech.
Để mà tạo ra những cái kênh cung ứng sản phẩm phủ rộng, phủ sóng trong toàn quốc.
Nâng cao khả năng tiếp cận tài chính toàn diện của người dân.
Sử dụng các kênh phân phối tiếp cận người dùng trên nền tảng số.
Các điểm tương tác với khách hàng qua ứng dụng điện thoại thông minh.
Mạng xã hội và ứng dụng các công nghệ số.
Trong cải thiện hiệu quả vận hành hệ thống nội bộ.
Tối ưu hóa quy trình nghiệp vụ, các ngân hàng có thể nâng cao khả năng quản trị quan hệ khách hàng.
Giúp ngân hàng hiểu biết sâu sắc hơn về thói quen, sở thích khách hàng.
Để cung ứng sản phẩm dịch vụ phù hợp, hỗ trợ quản lý danh mục rủi ro.
Bên cạnh đó, với sự phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các ngân hàng có nhiều cơ hội tiếp cận và mở rộng cung ứng các sản phẩm.
Dịch vụ ngân hàng phù hợp đến những người dân hiện chưa có tài khoản ở vùng sâu, vùng xa.
Với chi phí hợp lý, góp phần đẩy mạnh phổ cập tài chính quốc gia.
Chúng ta trải qua một cái quá trình lịch sử rất là lâu.
Các cái chứng minh nhân dân cũ, chứng minh nhân dân mới, rồi xong bây giờ là căn cước công dân.
Thì mỗi cái nó lại không theo một cái chuẩn nhất định.
Thế do vậy mà cái việc mà khai thác cái dữ liệu lấy hoặc là ngân hàng.
Có thể kết nối được các cái cổng thông tin như vậy.
Hay là cái tàng thư về sinh trắc học.
Vân tay chẳng hạn thế, thì hiện nay mà nói là nó cũng chưa được số hóa hoàn toàn.
Thế do vậy mà nếu mà muốn khai thác thì bắt buộc nó phải số hóa.
Và nó phải được đồng bộ thì như vậy mới có thể khai thác được.
Thì nếu như một khi các cơ quan liên quan.
Phối hợp cùng với Ngân hàng Nhà nước và các ngân hàng thương mại.
Mà cho phép chúng tôi liên thông để triển khai được các cái kết nối.
Để mà khai thác cái thông tin đó.
Thì như vậy thì rõ ràng là cái việc quản trị rủi ro tốt hơn.
Cái việc định danh khách hàng nó tốt hơn.
Và như vậy thì nó sẽ thuận lợi hơn trong cái chuyện mà triển khai các dịch vụ số.
Cách mạng công nghiệp 4.0 không chỉ giúp chuyển dịch kênh phân phối sản phẩm.
Dịch vụ ngân hàng truyền thống từ các chi nhánh, quầy giao dịch.
ATM vật lý sang kênh số hóa mà còn có khả năng thay đổi mô hình kinh doanh.
Quy trình nghiệp vụ, cấu trúc sản phẩm, dịch vụ theo hướng số hóa.
Giúp các ngân hàng từng bước trở thành ngân hàng số.
Cung cấp tiện ích, trải nghiệm mới mẻ và đem lại lợi ích thiết thực cho khách hàng.
Một số ngân hàng thương mại đã chuyển đổi mô hình hoạt động kinh doanh.
Và sản phẩm dịch vụ theo hướng số hóa thực thụ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đã đặt ra nhiều thách thức cho ngành ngân hàng.
Như khoảng trống chính sách đòi hỏi phải xây dựng quy định pháp lý mới.
Đáp ứng nhu cầu cải cách công nghệ ngành ngân hàng.
Mô hình kinh doanh và nguồn lực tài chính trong đầu tư xây dựng cơ bản của các ngân hàng.
Cần được khắc phục để thích ứng với xu hướng ứng dụng công nghệ cao.
Rủi ro về công nghệ thông tin, an ninh bảo mật, tội phạm công nghệ.
Bồi dưỡng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Vừa qua tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Hội nghị Hà Nội 2018 hợp tác đầu tư và phát triển.
Đã chính thức khai mạc. Đây là năm thứ ba liên tiếp Hà Nội tổ chức hội nghị.
Nhằm tăng cường thu hút đầu tư trong nước và nước ngoài.
Thông qua việc quảng bá tiềm năng, cơ hội đầu tư của thủ đô.
Và các tỉnh thành phố trong vùng kinh tế.

Hội nghị Hà Nội 2018 Hợp tác đầu tư và phát triển.
Đây là năm thứ ba liên tiếp khẳng định sự kiên định mục tiêu của thành phố.
Là cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Và phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng.
Tái cơ cấu kinh tế thành phố.
Báo cáo tại hội nghị, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung cho biết.
Kinh tế xã hội thủ đô trong những năm qua và 6 tháng đầu năm 2015.
Tiếp tục phát triển toàn diện và đạt những kết quả nổi bật.
Cụ thể, Hà Nội tiếp tục duy trì mức tăng trưởng nhanh, bền vững.
Năm 2016 tăng 7,15%, năm 2017 tăng 7,3.
6 tháng đầu năm 2018 ước tăng 7,0.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài lũy kế đến ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Có trên 4.300 dự án.
Vốn đầu tư đăng ký đạt 33 tỷ 380 triệu đô la Mỹ.
trong năm hai nghìn mười tám hà nội tiếp tục phát triển
trong hai năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy có bốn mươi bảy tám trăm hai mươi sáu doanh nghiệp đăng ký thành lập mới
Với số vốn là 472.760 tỷ đồng.
Đưa tổng số doanh nghiệp đăng ký trên địa bàn đến nay đạt trên 250.000 đơn vị.
Để chuẩn bị cho hội nghị này thì các ban ngành của thành phố Hà Nội.
Đã nhận được sự chỉ đạo sát sao của Chính phủ.
Và sự giúp đỡ của các ban ngành của trung ương.
Cũng như là của các tỉnh thành phố.
và đặc biệt là sự giúp đỡ của các ban ngành của trung ương

Tham gia một cách tích cực của các nhà đầu tư.
Trong cái thời gian vừa qua đã đồng hành cùng với thành phố Hà Nội.
Để trên cơ sở xem xét một cách kỹ lưỡng toàn bộ các dự án.
Để trên cơ sở các quy định.
Thì chúng tôi đã xem xét một cách nhanh chóng.
Nhưng mà đúng các quy định để tạo mọi cái điều kiện.
Cho các nhà đầu tư đầu tư sớm các dự án trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong thời gian qua, Hà Nội đã liên tục đổi mới, cải cách hành chính.
Môi trường kinh doanh đầu tư, đạt được nhiều kết quả quan trọng trong phát triển.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI của Hà Nội năm 2016 tăng 10 bậc.
Lên 14 trên 63 và năm 2017 tăng một bậc, xếp 13 trên 64 tỉnh thành.
Số lượng doanh nghiệp tăng nhanh góp phần to lớn vào thành tựu của thủ đô.
Kinh tế liên tục tăng trưởng nhanh với 7,15% năm 2016, 7,3% năm 2017.
và ước tăng 7,07% trong 6 tháng đầu năm.
Tại hội nghị, thành phố Hà Nội đã trao quyết định chủ trương đầu tư.
Giấy chứng nhận đầu tư cho 71 dự án với tổng số vốn đầu tư là 397.335 tỷ đồng.
Trong đó có 11 dự án FDI với tổng vốn đầu tư là 130.061 tỷ đồng.
Với một cái chính sách kiên trì và kiên định, chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Trong đó có các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài. Thì các cái danh mục dự án đầu tư.
Đều đã được thành phố Hà Nội công khai.
Khi mà có các nhà đầu tư đến đặt vấn đề công khai thì chúng tôi đều phân công.
Lãnh đạo thành phố, lãnh đạo các ban ngành tiếp và trả lời thấu đáo.
Tất cả những cái khúc mắc rồi những vấn đề mà của các doanh nghiệp hỏi.
Trên cơ sở đó chúng tôi đã hướng dẫn các nhà đầu tư thiết lập các hồ sơ một cách chặt chẽ.
Và khi đủ các điều kiện là thành phố Hà Nội sẽ cấp ngay các chủ trương đầu tư.
Để tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư kịp thời đầu tư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hội nghị Hà Nội 2018 hợp tác đầu tư và phát triển là thông điệp của thành phố Hà Nội.
Về việc không ngừng tạo lập môi trường đầu tư theo hướng thông thoáng.
Minh bạch, phù hợp với tiến trình hội nhập quốc tế, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các nhà đầu tư kinh doanh lâu dài tại thủ đô, cũng như tạo hướng liên kết.
Với vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, vùng đồng bằng sông Hồng và vùng thủ đô.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.